Qua cổng bảo vệ phải đi sâu vào phía trong mới đến khu vực bãi xe.
6 giờ sáng, trong khu vực bãi trông giữ xe có hai chiếc xe khách thuộc nhà xe Hồng Anh tuyến Hà Nội Đắk Lắk.
Trong đó một xe, hành khách đang bước lên xe và xe còn lại, hàng hóa đang được bốc rỡ từ cốp xe xuống dưới.
Ngay sau đó sẽ có người đến nhận và lấy hàng.
Còn đây là khu vực tập kết hàng hóa, chờ người đến nhận và lấy hàng.
Tại đây sẽ có người đứng ra kiểm đếm và giám sát số hàng hóa này.
Tất cả đều có danh sách người gửi và nhận.
Khi người đến nhận hàng phải đọc tên và số điện thoại.
Với cảnh tượng như thế này thường chỉ xuất hiện tại các khu vực như chợ hay là bến xe.
Tuy nhiên, nó lại diễn ra ngay tại điểm trông giữ xe này.
Đối với nhà xe Hồng Anh, khi vào website xe khách Hồng Anh.
Ghi rõ tuyến vận tải từ Hà Nội khi xuất phát là bến xe Mỹ Đình.
Và điểm đến từ các tỉnh về Hà Nội vẫn là bến xe Mỹ Đình.
Thế nhưng, một trong số các xe của nhà xe Hồng Anh lại xuất hiện và đón khách trả hàng hóa tại bãi gửi xe.
Đối với điểm trông giữ xe tại số 2 đường Lê Quang Đạo.
Xét về quy định thì đã vi phạm khi để nhà xe vận chuyển hàng hóa cũng như đón khách.
Theo quy định tại Điều 56, Thông tư 63/2014 TT BGTVT.
Quy định về việc tổ chức quản lý hoạt động vận tải bằng xe ô tô.
Dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Những cá nhân, tổ chức được kinh doanh bãi giữ xe.
Được cấp giấy phép kinh doanh bãi giữ xe phải chấp hành những quy định đã được nêu rõ.
Trong đó có quy định không được để các chủ phương tiện kinh doanh vận tải đón trả khách tại bãi giữ xe.
Tại một buổi.
Làm việc giữa lực lượng chức năng và đại diện bãi trông giữ xe.
Người đại diện này khẳng định những chiếc xe khách chỉ gửi xe ở đây và không hoạt động đón trả khách.
Xe theo hình thức nào anh?
Gửi theo ngày xe vé.
Có hoạt động gì không anh?
Không, gửi sáng mai người ta lấy.
Thế hàng hóa ở đây thì là hàng hóa ở đâu ạ?
Hàng hóa thì xe người ta gửi, người ta trả khách xong khách người ta vào lấy dần.
Vấn đề hoạt động kinh doanh vận tải đã được Thủ tướng.
Chính phủ chỉ đạo xử lý nghiêm.
Tuy nhiên đến nay, một số khu vực tại Hà Nội vẫn để xuất hiện tình trạng xe dù.
Bến cóc với sự biến tướng khó kiểm soát và hoạt động như thế này.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Để cập nhật những thông tin đáng chú ý khác.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Khoảng 5 giờ sáng nay ngày 27 tháng 9, một chiếc xe tải đã tông đổ giải phân cách trên cầu vượt Cây Gõ.
Quận 11, tp Hcm rồi lật ngang đè vào hai xe máy khiến cho 4 người bị thương.
Theo các nhân chứng thời điểm trên, xe tải biển số 54Z 2336 đang đổ xuống dốc cầu vượt cây gõ.
Hướng về vòng xoay Phú Lâm thì bất ngờ mất lái tông đổ hàng loạt dải phân cách giữa cầu.
Chiếc xe sau đó mất thăng bằng lật ngang sang chiều đường ngược lại và trúng hai xe máy.
Và đâm vào lan can bảo vệ cầu.
Vụ việc làm hai người đi trên xe máy cùng tài xế và phụ xe tải bị thương.
Được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Trong đó cô gái chạy xe máy biển số 70E1 42266 bị thương nặng.
Sự cố còn khiến giao thông hướng vào trung tâm thành phố ủng tắc nghiêm trọng do cầu bị phong tỏa.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trải qua 3.500 lượt thi trực tuyến, sáng nay hơn 500 đoàn viên thanh niên tiêu biểu các cơ sở đoàn.
Trực thuộc Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia vòng thi chung kết hội thi.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh hành trình theo chân Bác.
Hội thi nhằm mục đích giáo dục cho đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an tp hcm.
Về những giá trị to lớn của di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh, khơi dậy niềm tự hào.
Và phát huy trách nhiệm của tuổi trẻ Công an Tp Hcm trong công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Lẫn công tác đoàn.
Các đội tham dự vòng chung kết năm nay sẽ trải qua ba phần thi.
Phần thi trả lời nhanh, phần thi chung sức và phần thi biểu diễn sân khấu.
Thông qua tác phẩm biểu diễn, các đội thi sẽ chuyển tải thông điệp về quê hương đất nước.
Qua đó phát huy mạnh mẽ vai trò xung kích sáng tạo tình nguyện của cán bộ đoàn.
đoàn viên thanh niên tạo sân chơi văn hóa nâng cao hiệu quả.
Đổi mới phương thức giáo dục trong đoàn viên thanh niên công an thành phố.
Kết quả chung cuộc của hội thi, giải nhất thuộc về phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, giải nhì thuộc về công an quận Bình Thạnh.
Giải ba thuộc về Công an quận Tân Phú và giải khuyến khích thuộc về Phòng Cảnh sát đường bộ đường sắt Công an tp Hcm.
Thưa quý vị, công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng cháy chữa cháy ở thành phố Hồ Chí Minh.
Được tổ chức sâu rộng trong thời gian qua đã góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của cộng đồng.
Đặc biệt, lực lượng tại chỗ đã kịp thời xử lý sự cố ban đầu, kéo giảm được thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Sáng 27 tháng 9, tại Ủy ban Nhân dân quận 12 tp hcm.
Hơn 200 người đã tham gia hội thi tìm hiểu pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm hưởng ứng ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy 4 tháng 10.
Nội dung thi lý thuyết với những câu hỏi sát với cuộc sống, trang bị kiến thức cho những người tham gia.
Từ đó phổ biến về gia đình địa phương.
Thông qua hội thi này tôi có thể tôi học được nhiều kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Để khi về địa phương tôi có thể phối hợp với người dân.
Khi mà có những đám cháy xảy ra thì tôi với người dân có thể dập tắt được những cái đám cháy đó trước khi đội phòng cháy chữa cháy tới.
Bên cạnh phần thi lý thuyết, 11 đội thi và 9 đội phòng cháy chữa cháy cơ sở sẽ thi thực hành.
Vượt chướng ngại vật, mô phỏng tình huống cứu nạn cứu hộ và dập tắt đám cháy.
Qua cái phòng cháy chữa cháy tại chỗ, mình phải dùng phương tiện tại chỗ, cơ sở bình cháy chữa cháy tại chỗ để mình dập tắt.
Có những mà làm không xuể mình có kịp thời báo cáo với 114 kịp thời để mà chữa cháy cho nó an toàn.
Lực lượng phòng cháy cháy chúng tôi là có nhiều biện pháp tuyên truyền và tuyên truyền sâu rộng.
Đến từng cái hộ dân và từng khu dân cư như là chợ để nhằm mục đích để nâng cao cái kiến thức hiểu biết của bà con về cái công tác phòng cháy cháy.
Từ đó nếu mà cháy xảy ra thì bà con cũng biết được.
Cách mà dập tắt ở ban đầu và cũng biết được cái sử dụng cái phương tiện mà được lực lượng phòng cháy cháy trang bị giúp cho bà con.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy thì phương châm bốn tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và vật tư hậu cần tại chỗ.
Là điều kiện tiên quyết giúp xử lý kịp thời các vụ cháy nổ, hạn chế thấp nhất số vụ cháy cũng như thiệt hại do cháy gây ra.
Tuy nhiên, cháy nổ thì luôn diễn biến phức tạp, khôn lường, biện pháp phòng ngừa sẽ phát huy được hiệu quả cao hơn.
Do đó, mỗi người cần nêu cao ý thức trong sinh hoạt cũng như làm việc.
Trái với quy luật tự nhiên, lũ năm nay về các tỉnh miền Tây muộn hơn gần một tháng.
Nhưng với tốc độ lên nhanh và hiện đang ở mức báo động 1, nước lũ thượng nguồn đang đe dọa nhiều diện tích hoa màu.
Ở các đê bao lửng khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp.
Tiếc công và tiếc của, những ngày qua, nông dân gồng mình đắp đê ngăn lũ.
Để bảo vệ diện tích sản xuất.
Những tưởng năm nay lũ không về.
Anh Nguyễn Văn Đoản ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã thuê đất để trồng ớt.
Mới xuống giống hơn một tháng, lũ đã tràn đồng.
M hai đất của anh đã bị lũ nhấn chìm.
Sót của, những ngày qua anh cùng những hộ dân nơi đây đang ra sức bảo vệ diện tích còn lại.
Dù nước lũ vẫn đang đe dọa từng ngày.
Hụng nhau rồi mình lên bờ bao, cuốc giữ tới hai lần rồi đó.
Cũng hao nhưng mà giờ mình.
Lỡ làm mà phải giữ, bảo vệ được tới đâu hay tới đó vậy chứ đâu biết làm sao.
Trực đêm giữ nước mọng, mưa thì mình phải rút luôn nguyên cái khu nhà đó nè.
Chứ không phải là rút mình cái khu mình bị mình ôm vô cái họ lộ này.
Số đất trống, số nhà bà con đều đưa xuống đây hết thì mình phải giúp.
Khu đê Bao Lửng, xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự được quy hoạch sản xuất hai vụ chính trong năm.
Kết cấu thân đê không đủ sức bảo vệ diện tích sản xuất khi lũ lên cao.
Do vậy, địa phương không khuyến cáo người dân sản xuất khi lũ về. Song nhiều năm.
Thuận lợi nên năm nay bà con tiếp tục canh tác.
Theo thống kê mới nhất của huyện Hồng Ngự.
Tại địa phương hiện nay có hơn 40 hectare hoa màu của bà con đang bị nước lũ đe dọa.
Bên cạnh những khu vực được tích cực bảo vệ, cũng có những diện tích vỡ đê, hoa màu mất trắng.
Nông dân đành ngậm ngùi nhìn tài sản bị nhấn chìm trong nước.
Nhưng mà bơm chi phí là một ngày là 30 lít dầu.
Ngày đêm 3 lít dầu 30 lít.
Can cái là 400, 400, 30 lít 400 ngàn.
Nước lũ vô mớ rồi nước mưa cũng dập vào mớ nữa.
Không, cũng làm vậy hoài luôn chứ không có biện pháp nào mà để ấy.
Không có bên cái mặt ở địa phương.
Cái hùn tiền với nhau mà để mà rút ra để cho nó qua thiên tai thôi.
Vì là nó héo rồi đó, nó ngập vậy là nó héo rồi.
Bán thương lái đâu có mua.
Buộc phải thu gom vô nhà rồi.
Phải nạo làm sao lấy hột để bán cho bà con nuôi gà nuôi vịt.
Má nuôi heo đồ cho ăn bậy bạ thôi.
Chứ còn mình bán thì không có được giá bao nhiêu, lỗ dữ lắm rồi.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hiện mực nước tại huyện Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp là 3,39 m.
Xấp xỉ mức báo động 1.
Dự báo nước lũ trên sông Cửu Long sẽ tiếp tục lên theo chiều.
Trong những ngày tới trên mức báo động 1.
Tại các trạm hạ lưu có nơi trên báo động 2.
Với tình hình này, lũ có khả năng sẽ tiếp tục uy hiếp.
Đến sản xuất khu vực ven sông, trũng thấp, ngoài đê bao khép kín.
Do đó bà con nông dân cần chủ động đề phòng.
Để hạn chế ảnh hưởng đến đời sống cũng như các diện tích sản xuất.
Bản tin Nhịp sống 24/7 ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh 24
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có thư khen.
Cục Cảnh sát Giao thông và cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
trong thư thủ tướng nêu rõ thời gian qua

Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp chặt chẽ với các ngành các cấp.
Thực hiện tốt chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Góp phần làm cho tình hình trật tự an toàn giao thông và trật tự xã hội.
Có nhiều chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông được kiềm chế.
Ùn tắc giao thông ở các thành phố lớn từng bước được khắc phục.
Đảm bảo giao thông thông suốt, an toàn cho các sự kiện.
Kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
74 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và 14 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận.
Và nhiệt liệt biểu dương kết quả thành tích xuất sắc.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trong suốt những năm qua.
Thành tích này thể hiện trách nhiệm, quyết tâm cao của các đồng chí.
Trong việc thực hiện kết luận số 45 KLTVK.
Ngày 1 tháng 2 năm 2019 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Và khắc phục ủn tắc giao thông.
Nghị quyết số 12 nqcp ngày 19 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ.
Về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và chống ủn tắc giao thông giai đoạn 2019-2020.
Thủ tướng cũng bày tỏ tin tưởng trong thời gian tới.
Với sự nỗ lực quyết tâm chung, sự phối hợp chặt chẽ, hiệu quả.
Giữa các đơn vị cảnh sát giao thông và các đơn vị có liên quan.
Sẽ hoàn thành tốt và xuất sắc nhiệm vụ chính trị cao cả.
Mà Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân giao phó.
Phục vụ tốt hơn cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thưa quý vị, sáng hôm nay ngày 27 tháng 9.
Đoàn kiểm tra và Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS.
Và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đi kiểm tra công tác phòng chống s.
Và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm tại tỉnh Thanh Hóa.
Tham gia đoàn kiểm tra có đại diện lãnh đạo Văn phòng Chính phủ.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Bộ Y tế.
Kết quả báo cáo với đoàn kiểm tra cho thấy.
Những năm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Ban chỉ đạo 138 tỉnh đã tập trung chỉ đạo.
Triển khai nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị, thông báo của Chính phủ.
Về công tác phòng chống HIV AIDS, phòng chống tệ nạn ma túy, mại dâm.
Đồng thời ban hành nhiều chỉ thị, đề án, chương trình kế hoạch công tác.
Có tính chiến lược để lãnh đạo chỉ đạo và đạt nhiều kết quả quan trọng.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quý Vương đánh giá cao.
Kết quả công tác phòng chống HIV/AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Tỉnh Thanh Hóa đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị tỉnh Thanh Hóa cần thực hiện tốt chỉ thị 36.
Thay thế chỉ thị số 21 của Ban Bí thư về tăng cường lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trong tình hình mới.
Thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống HIV AIDS, ma túy, mại dâm.
Trong đó quan tâm công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức cho các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt, chú trọng đến việc sử dụng các chất cai nghiện.
Thay thế một cách hiệu quả, tránh thất thoát.
Đối với những kiến nghị đề xuất của tỉnh Thanh Hóa.
Đoàn kiểm tra ghi nhận để tổng hợp, báo cáo đề xuất với lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cũng trong sáng nay, trước khi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Thượng tướng Lê Quý Vương và các thành viên trong đoàn.
Đã đi kiểm tra thực tế tại cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa.
Trên địa bàn huyện Nông Cống.
Qua một năm triển khai thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đã tạo sự chuyển biến rõ rệt trên cả ba phương diện.
Quản lý nhà nước, phòng chống tội phạm và phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong đó, lực lượng công an đã phát huy vai trò nòng cốt trong công tác tham mưu, tổ chức thực tiễn triển khai thực hiện.
Đây là những nhận định tại hội nghị sơ kết một năm triển khai thi hành luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và hội thảo ban giải pháp phòng ngừa đấu tranh.
Đối với các hành vi vi phạm về công tác này trong thời gian tới.
Do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Sau một năm triển khai thực hiện, lực lượng công an đã bắt giữ 1.712 vụ, 1.508 đối tượng sản xuất.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển và sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm và các vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp.
Nhất là các băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức theo kiểu băng nhóm xã hội đen và đòi nợ thuê.
Đặc biệt, thông qua internet, các trang mạng xã hội, hoạt động mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ có chiều hướng gia tăng.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ với số lượng lớn. Cái việc mà mua bán diễn ra rất là dễ, chỉ cần là cho cái số điện thoại rồi là thực hiện giao dịch, và khi mà thanh toán thì hoàn toàn là trả tiền qua tài khoản rồi ngân hàng vân vân, không thực hiện.
Và hàng thì là chỉ đặt như vậy rồi họ giao đến tận nơi.
Cái việc mà ký nhận cũng rất là đơn giản, cứ anh cứ chuyển tiền là tôi chuyển hàng.
Vì vậy mà nếu không kiểm soát chặt cái đối tượng này thì ảnh hưởng rất lớn đến cái tình hình quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế sau một năm triển khai thực hiện.
Như giữa quy định của Luật Quản lý vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ và Bộ luật Hình sự đang bất cập.
Trong việc xử lý những đối tượng sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ vũ khí.
Có tính năng, tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Ngoài ra, các hành vi vi phạm trong Nghị định 167 về xử lý vi phạm hành chính.
Đang không phù hợp với các hành vi bị cấm trong luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đây là những cái mà chúng tôi đang tham mưu cho Bộ Công an sửa đổi cái Nghị định 167.
Và tham mưu cho Bộ trình Chính phủ đề nghị với Quốc hội sửa đổi.
Cái luật quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ cho phù hợp với cả luật hình sự.
Để làm sao?
Tạo điều kiện đồng bộ giữa các luật và các hành vi và các văn bản quy phạm luật.
Để thực hiện cái công tác đăng ký quản lý vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ này.
Để nâng cao hiệu quả công tác quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trong thời gian tới.
Các đại biểu cũng xác định tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của pháp luật về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tăng cường công tác đấu tranh với các hành vi vi phạm.
Đẩy mạnh nghiên cứu ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước và đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.